chúng tôi nhận định đây là một trong cái việc làm sai

tất cả đều đang sinh sống ở ngoài hải phòng
nhưng có cái việc sai của các anh đó là các anh ấy giải quyết cái việc

Quy định của pháp luật, đồng thời cho biết sẽ quyết.
thứ hai tức là các anh ấy đến địa phương mà các anh băng rôn tăng băng rôn biểu ngữ lên là cái sai thứ hai
thì chúng tôi tập trung vào để mà vận động các anh ấy hai cái việc đó

thì phường cũng nắm được cái sự việc đó

các lực lượng như là
Quyền địa phương và Hội Cựu chiến binh quận Tân Bình đã vào cuộc xác minh.
và đảm bảo an ninh trật tự

Hiện vụ việc đang được công an quận Tân Bình vào cuộc điều tra.
Đồng thời, Hội Cựu chiến binh tp hcm.
Cũng đã có báo cáo này tới Trung ương hội.
Để tiến hành xác minh nhóm người liên quan.
Và cảnh báo việc lợi dụng quân phục.
Làm xấu hình ảnh cựu chiến binh như vụ việc trên.